Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
chủ tịch các tỉnh thành phố cảnh báo về tình hình phát triển nóng đàn lợn trên cả nước khiến giá xuống quá thấp trong thời gian qua đồng thời tăng thực hiện chuỗi liên kết nuôi theo tín hiệu thị trường